Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, chiều nay ngày 28 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên tiến hành tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 tại huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Tại hội nghị, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin với cử tri về dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15 và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Thông tin thêm với cử tri về tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, Đại tướng Tô Lâm cho biết, từ đầu năm đến nay, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Quán triệt triển khai có hiệu quả các nội dung chỉ đạo của Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chính phủ về các giải pháp phục hồi phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch bệnh, đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước. Công tác đảm bảo an ninh trật tự tiếp tục được tăng cường và đạt hiệu quả cao hơn. Đã chủ động dự báo và triển khai toàn diện các biện pháp phòng chống tội phạm trong và sau dịch COVID-19, góp phần kéo giảm số vụ phạm tội về trật tự xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đều cơ bản được khẩn trương điều tra làm rõ.
Về kiến nghị của cử tri đề nghị sớm thực hiện cải cách tiền lương cho cán bộ công chức, nhất là cán bộ ngành y tế, Đại tướng Tô Lâm cho biết, đối với vấn đề cải cách tiền lương cho cán bộ công chức, hiện nay Bộ Nội vụ và các bộ ngành tiếp tục nghiên cứu xây dựng lộ trình cụ thể để thực hiện chính sách tiền lương mới trên cơ sở tình hình kinh tế xã hội và khả năng ngân sách nhà nước để đề xuất thời điểm thực hiện phù hợp.
Về kiến nghị của cử tri, cần có giải pháp kịp thời để đảm bảo đầy đủ thuốc chữa bệnh cho nhân dân và cần quan tâm chế độ đãi ngộ đặc biệt cho các cán bộ y tế.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh nâng cao năng lực và tính trách nhiệm trong công tác đấu thầu. Cùng với đó, phải đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào trong lĩnh vực này.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị chính quyền tỉnh Hưng Yên quan tâm, xem xét, giải quyết các ý kiến khác của cử tri.
Theo thẩm quyền trong thời gian sớm nhất.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao 100 bộ máy tính tặng các trường học trên địa bàn huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Thưa quý vị, để triển khai thi hành các quy định của Luật Cảnh sát cơ động, đảm bảo đồng bộ, thống nhất trên phạm vi toàn quốc khi luật có hiệu lực thi hành vào ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức hội nghị quán triệt nội dung cơ bản của Luật Cảnh sát cơ động.
Luật Cảnh sát cơ động được Quốc hội khóa 15 thông qua có 5 chương 33 điều quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức và hoạt động của cảnh sát cơ động.
Điều kiện bảo đảm và chế độ chính sách đối với cảnh sát cơ động, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan.
Đây là cơ sở pháp lý vững chắc cho tổ chức, hoạt động và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quán triệt những nội dung cơ bản của Luật Cảnh sát cơ động và công tác chuẩn bị tổ chức triển khai luật trong Công an Nhân dân.
So với pháp lệnh cảnh sát cơ động năm 2013, luật cảnh sát cơ động đã có nhiều quy định mới.
Một trong những điểm đáng chú ý của Luật Cảnh sát cơ động là bổ sung một số quyền hạn của lực lượng cảnh sát cơ động trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Theo đó, luật quy định vị trí của cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang thuộc Công an Nhân dân, với chức năng là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và được quy định cụ thể về nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức hoạt động.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quyết định bổ sung dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số ô tô thông qua đấu giá vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2000.
Hai mươi hai, trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ tư vào tháng 10 tới đây.
Hiện vấn đề này đang nhận được sự quan tâm lớn từ dư luận bởi xuất phát từ chính nhu cầu của người dân trong việc lựa chọn sử dụng biển số đẹp và cũng để khai thác hiệu quả tài sản công là kho số đăng ký xe ô tô, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước từ đấu giá.
Vì vậy, việc hoàn thiện khung pháp lý để triển khai đấu giá biển số xe mang tính cần thiết và đáp ứng được các yêu cầu từ thực tiễn.

từ trước đến nay biển số là biển theo xe nhưng mà đến quy định này đến chính sách mới này thì biển là biển theo người
thứ hai nữa là biển số trước đây chỉ là một giấy tờ gọi là xác định định danh cái xe thôi
Thứ hai nữa là biển số trước đây chỉ là một cái giấy tờ gọi là xác định cái định danh cái xe thôi. Nhưng mà bây giờ cái biển số tách bạch ra trở thành một cái loại tài sản để mang đấu giá. Thì đó là.
Đấu giá biển số xe lần đầu được Cục Cảnh sát Giao thông đề xuất năm 1993 và sau gần 30 năm với 5 lần đề xuất chưa thành công.
Thì tới đây, với việc thí điểm đấu giá biển số xe được kỳ vọng tạo sự bình đẳng, công khai trong lựa chọn, sử dụng biển số xe đẹp, vừa ngăn chặn hành vi trục lợi.
Và cũng tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Khi 100% kinh phí từ đấu giá sẽ được nộp.